Công an thành phố Đà Nẵng vừa tạm giữ hình sự đối tượng Đỗ Tấn Vĩ, 23 tuổi.
Trú tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Và cũng liên quan đến ma túy thì tối ngày hôm qua, trên tuyến đường Trần Cao Vân.
Lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng cũng đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng.
Có biểu hiện tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trưa ngày 14 tháng 2 tại giao lộ Phùng Khắc Khoan, Mai Hắc Đế thuộc phường An Hải Tây.
Quận Sơn Trà, các trinh sát đã bất ngờ bắt quả tang Vĩ về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 100 viên thuốc lắc.
Tại cơ quan công an, Vĩ thừa nhận lấy ma túy từ một người không rõ lai lịch tại quận Sơn Trà.
Để vận chuyển về cho đối tượng khác ở thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam tiêu thụ.
Vụ việc hiện đang tiếp tục được phòng cảnh sát ma túy công an thành phố mở rộng điều tra làm rõ.
Tiến hành kiểm tra hành chính hai thanh niên tên Trần Đình Khá, 29 tuổi.
Trú tại thành phố Đà Nẵng và Nguyễn Văn Tín, 26 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Tại tuyến đường Trần Cao Vân vào tối ngày 16 tháng 2, lực lượng 911 của Công an thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Trong người của Tín có một gói ni lông tinh thể màu trắng.
Tín thừa nhận đây là ma túy đá vừa được Khá cho mình.
Tại cơ quan công an, Khá thừa nhận đã mua ma túy trên từ một người bạn cũ để tiếp đãi Tín.
Tuy nhiên, trước khi sử dụng thì bị phát hiện bắt giữ.